Cũng sẽ có những tác động tích cực đến thị trường bất động sản.
Hiện nay mỗi dự án bất động sản mở bán đều có ngân hàng đi cùng.
Để hỗ trợ cho người mua nhà tiếp cận với nguồn vốn vay.
Lãi suất cho vay nó thứ nhất là nó đối với các nhà đầu tư.
Thì rõ ràng là các cái nhà phát triển thì họ sẽ có thể tiết kiệm chi phí.
Và họ sẽ có đỡ áp lực hơn lên cái việc tăng giá.
Mà cái điều này dường như hiện nay đang cũng không dễ mà thực hiện.
Bởi vì là lượng cung cũng đang rất là nhiều.
Và một mặt khác là nó sẽ giúp cho những cái người có nhu cầu mua.
Thì họ có thể có được hưởng cái mức lãi suất nó nhẹ hơn.
Thì giúp cho cái việc là hàng nó đang nhiều cũng sẽ có được giải phóng.
Nó sẽ là tác động tương hỗ, nó sẽ giúp tích cực hơn cho thị trường.
Nó có hai vấn đề, vấn đề hạ lãi suất là vấn đề riêng biệt.
Cho việc kiểm soát các gói cho vay.
Chất lượng các gói cho vay.
Vào không những bất động sản mà các lĩnh vực khác.
Cũng đều phải được các ngân hàng thương mại đánh giá một cách.
Đánh giá rủi ro một cách đúng tiêu chuẩn.
Và ngân hàng nhà nước cái chỉ dấu cho thấy hạ lãi suất.
Không đồng nghĩa với việc là các cái ngân hàng có thể cho vay.
Một cách bừa bãi, vương vãi.
Và các ngân hàng vẫn buộc phải kiểm soát chất lượng.
Những gói cho vay để đảm bảo rằng là.
Những cái địa chỉ mình cho vay là những cái địa chỉ mà không tạo ra thêm nợ xấu.
Theo thống kê của Bộ Xây dựng và các đơn vị tư vấn quản lý bất động sản.
Lượng căn hộ trung cư được tiêu thụ trong quý 2 tăng nhẹ.
So với quý i năm 2017.
Tuy nhiên, áp lực đối với thị trường đó là nguồn cung đang có xu hướng gia tăng.
Trong năm 2017, tại thị trường Hà Nội sẽ có khoảng hơn 20 căn hộ bàn giao.
Năm 2018, nguồn cung cũng ở mức cao.
Tạo áp lực không nhỏ cho các dự án trong tiêu thụ sản phẩm.
Trong tuần, Bộ Công Thương dẫn thông tin từ Thương vụ Việt Nam.
Tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Tiếp tục cảnh báo về tình hình lừa đảo của một số doanh nghiệp nhập khẩu tại UAE.
Thời gian qua, Thương vụ Việt Nam tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Đã phát hiện và xử lý nhiều trường hợp doanh nghiệp Việt Nam.
Nhận được chào mua hàng nông sản trái cây.
Và ký kết hợp đồng xuất nhập khẩu mặt hàng này.
mang tính lý cho các doanh nghiệp

Tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Theo đó, Thương vụ Việt Nam tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất cảnh báo.
Do là quốc gia với rất nhiều doanh nghiệp các nước hoạt động kinh doanh.
Trong đó các doanh nghiệp kinh doanh rau quả trái cây tại đây.
Chủ yếu là Pakistan và Ấn Độ.
Họ đã làm ăn hàng chục năm tại đây.
Có những doanh nghiệp làm ăn chắc chắn, bài bản, uy tín.
Doanh nghiệp Việt Nam có thể ký hợp đồng.
Thỏa thuận cung cấp dài hạn hàng hóa đối với các doanh nghiệp này.
Theo mức giá xác định từng thời điểm.
Trên cơ sở phần trăm hoa hồng chia sẻ cho doanh nghiệp đầu mối tại UAE.
Trường hợp bán hàng theo chuyến.
Cần xác định rõ giá thị trường của hàng và phương thức thanh toán thích hợp.
Thưa quý vị và các bạn, giống như xe máy khi mới xuất hiện tại Việt Nam.
Thị trường xe điện hiện nay cũng đã xuất hiện các mặt hàng giả.
Hàng nhái với chất lượng thấp.
Việc một số hãng xe nhập các linh kiện.
Trung Quốc về để nhái kiểu dáng giống hệt sản phẩm chính hãng.
Giá thành tương đương đã và đang gây ra những thiệt hại kinh tế.
Và rủi ro không thể lường trước cho các doanh nghiệp.
Không ai có thể tin rằng hai sản phẩm này đến từ hai thương hiệu hoàn toàn khác nhau.
Một bên là sản phẩm do hãng xe nội địa Việt Nam sản xuất.
Đã được đăng ký sở hữu trí tuệ nhưng lại bị làm nhái từ một doanh nghiệp nước ngoài.
Một bên là sản phẩm nhái giống đến 90% nhưng hoàn toàn không có tem xuất xứ hàng hóa.
Không tem kiểm định chất lượng cũng như không có bất cứ giấy tờ nào bảo đảm.
Về chất lượng của chiếc xe đạp điện này.
Đây là cái tem mà bên cục đăng kiểm người ta đã đăng kiểm kiểm định rõ ràng.
Có nghĩa là được cái xe này nó được kiểm định chất lượng.
Do Cục Đăng kiểm của Việt Nam cấp nhận.
Còn chiếc xe bên cạnh mình là cái xe hàng nhái của công ty Fuji.
Người ta làm nó sẽ không có tem.
Đặc biệt, chất lượng xe điện giả này rất kém.
Ở ba bộ phận quan trọng, đó là ắc quy hoặc là pin, động cơ và bộ điều khiển.
Ắc quy hay pin có chất lượng kém sẽ nhanh bị sụt điện.
Làm cho quãng đường đi ngắn hơn và xe không đạt công suất mong muốn.
Động cơ điện chất lượng kém làm cho xe có công suất yếu hay trục trặc.
Dễ bị ngấm nước khi gặp trời mưa to, đường ngập sâu.
Bộ điều khiển sử dụng các thiết bị điện tử thiếu chính xác, không đáng tin cậy.
Việc cấp bằng sáng chế cho dòng xe cáp A2, cáp A thế hệ thứ hai của Pega.
Kéo dài gần 15 tháng và mới được Cục Sở hữu trí tuệ ký duyệt từ ngày 21 tháng 6 năm 2015.
Trong thời gian này, nhiều doanh nghiệp đã nhập xe nhái, giả mạo mẫu cấp A để bán tại thị trường Việt Nam.
Thậm chí sử dụng cả nhãn mác và thiết kế gần như y hệt so với sản phẩm chính hãng.
Hiện nay trên thị trường, bên cạnh làm nhái xe nội địa, rất nhiều sản phẩm xe đạp điện.
Xe máy điện xuất xứ từ Trung Quốc nhưng được dán nhãn các tên tuổi lớn như Honda, Yamaha, Bridgestone.
Thế nhưng đa số người đi mua xe đạp điện.
Xe máy điện đều không phân biệt được hàng chính hãng và hàng giả, hàng nhái. Em xem qua mạng với cả truyền thông nhiều, nhiều người người ta cũng bảo mua này, thì em lấy này. Bởi vì em tin tưởng dùng hàng Việt Nam.
Cũng xem nhiều về chất lượng của nó rồi. Các thương hiệu xe lớn bị làm nhái tràn lan trên thị trường cùng với việc người tiêu dùng gặp.
Nhiều khó khăn để phân biệt thật giả, khiến nhiều doanh nghiệp xe máy, xe điện chính hãng gặp rất.
Nhiều rủi ro.
Hành vi làm giả, làm nhái, vi phạm quyền sở hữu trí tuệ đối với các doanh nghiệp trong và ngoài nước đã diễn ra thường xuyên trên mọi ngành nghề và là một vấn đề nan giải ở Việt Nam trong nhiều năm qua.
Do đó, việc nâng cao ý thức bảo hộ tài sản trí tuệ cần được chính phủ quan tâm nhiều hơn và có những biện pháp mạnh tay nhằm ngăn chặn những hành vi vi phạm kiểu dáng công nghiệp.
Từ đó bảo vệ sự sáng tạo cũng như thành quả của các doanh nghiệp Việt Nam.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Nhịp sống cũng xin được tạm dừng tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau. Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.